Sáng ngày 9 tháng 9, tại nhà khách chính phủ đã diễn ra lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 AMM.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN 2020, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Cùng đại diện các cơ quan tổ chức nước ngoài tại Việt Nam đã đến dự.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng nhấn mạnh, gắn kết và chủ động thích ứng không chỉ đơn thuần là chủ đề của năm 2000.
Mà điều đó cùng với tinh thần chủ động và trách nhiệm đã trở thành một thương hiệu của ASEAN khi chúng ta tay trong tay.
Ngẩng cao đầu đối diện với khó khăn thách thức, đoàn kết cùng vượt sóng gió, tự tin tiến lên.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các nước Đông Nam Á lần thứ 41, IPA 41.
Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Việt Nam, Chủ tịch ASEAN 2020 Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện các nghị.
Và cơ quan tổ chức nước ngoài tại Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch IPA 41 Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việc Việt Nam tổ chức Đại hội đồng ipa 41 khẳng định vai trò, trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam.
Và sứ mệnh quốc tế của Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các nước Đông Nam Á trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Là minh chứng cho tinh thần đoàn kết, hợp tác của các đại biểu Quốc hội, các nghị sĩ của dân, do dân và vì nhân dân.
Chiều ngày 7 tháng 9 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với đại diện 30 tổ chức kinh tế và doanh nghiệp Nhật Bản.
Có ý định mở rộng đầu tư vào Việt Nam. Cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành của Việt Nam và đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Yamada Takio.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao chính phủ Nhật Bản và những đóng góp to lớn của ngài Abe Shinzo.
Đối với việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước trong thời gian qua.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19, chính phủ Nhật Bản kịp thời đưa ra quyết sách hỗ trợ đa dạng hóa chuỗi cung ứng ở nước ngoài.
Thủ tướng khẳng định, chính phủ Việt Nam sẽ đồng hành cùng cộng đồng doanh nghiệp, góp phần đưa quan hệ Việt Nam Nhật Bản lên tầm cao mới.
Trước đó, chiều ngày 3 tháng 9 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tiếp bà Marine Odile Emond.
Giám đốc quốc gia chương trình phối hợp của Liên Hợp Quốc về HIV và S, UNAIDS tại Việt Nam.
Nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cảm ơn tổ chức UNS và bà Marie Odile Emond đã luôn tích cực giúp đỡ Việt Nam.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống HIV AIDS.
Phó Thủ tướng mong muốn UNS và bà Marie Odile Emond tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đạt được các mục tiêu trong công tác phòng chống HIV/AIDS trong thời gian tới.
Sáng ngày 8 tháng 9 tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Quốc phòng Việt Nam đã có buổi điện đàm với Đại tướng Thi Banh.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia nhằm đánh giá kết quả hợp tác giữa Bộ Quốc phòng hai nước trong thời gian qua.
Và đề ra phương hướng hợp tác trong thời gian tới theo các nội dung đã được lãnh đạo Bộ Quốc phòng hai nước thống nhất.
Bao gồm duy trì cơ chế đối thoại chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng, tiếp tục thúc đẩy hoàn thiện cơ chế phối hợp lực lượng quản lý.
Bảo vệ biên giới hai nước, ngăn chặn tội phạm xuyên quốc gia, kiểm soát chặt chẽ biên giới để ngăn chặn dịch COVID-19.
Ngày 2 tháng 9, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã họp trực tuyến công khai về tình hình Libya và hoạt động của phái bộ hỗ trợ của Liên Hợp Quốc tại Libya.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc khẳng định Việt Nam ủng hộ hoạt động của phái bộ tại Libya.
Trong đó có việc gia hạn nhiệm vụ của phái bộ thêm 12 tháng, cũng như việc sớm bổ nhiệm đại diện đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về Libya.
Việt Nam kêu gọi các bên liên quan ở Libya sớm nối lại tiến trình đàm phán hòa bình. Quá trình hội nhập quốc tế đang diễn ra mạnh mẽ, tạo ra các giá trị phổ quát chung trên thế giới. Văn hóa không nằm ngoài.
Một năng lực rất đặc biệt, đó là vừa tự nuôi dưỡng và phát huy những giá trị của chính mình, văn hóa bản địa, vừa biết tiếp nhận, chọn lọc những giá trị tốt đẹp của nhiều nền văn hóa khác. Con số hơn 18 triệu lượt khách quốc tế đến với Việt Nam trong năm 2000.
Hay lần đầu tiên Việt Nam được trao tặng danh hiệu điểm đến di sản hàng đầu thế giới năm 2000.
Đã minh chứng phần nào sự thu hút và hấp dẫn đó.
Trong thành công đó thì không thể không nhắc đến sự đóng góp hiệu quả của công tác quảng bá văn hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Kinh nghiệm từ các quốc gia thành công trong việc quảng bá văn hóa ra thế giới như là Hàn Quốc, Nhật Bản cho thấy.
Đầu tư cho quảng bá văn hóa nội địa ra nước ngoài chính là tăng cường tiềm lực.
Và gia tăng sức.
Mạnh mềm cho mỗi một quốc gia.
Và một trong những phương pháp được các nước thường xuyên áp dụng đem lại hiệu quả cao.
Đó là quảng bá văn hóa thông qua những hoạt động nghệ thuật.
Và vị khách mời tham dự talk show đối ngoại và hội nhập ngày hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, ông Tạ Quang Đông.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa Thứ trưởng Tạ Quang Động, hội nhập không phải là một vấn đề mới đối với nước ta.
Thế nhưng mà gần đây thì khái niệm gìn giữ bản sắc văn hóa dân tộc để hội nhập thì được nhắc đến nhiều hơn.
Vậy thì Thứ trưởng đánh giá như thế nào về vai trò của bản sắc văn hóa trên con đường hội nhập ạ?
Nói về bản sắc dân tộc thì đấy là một trong những cái điểm quan trọng nhất.
Là cơ bản, là mấu chốt để mà phát triển được nền nghệ thuật của nước nhà.
Việc mà dựa vào cái âm nhạc dân tộc cũng như những cái truyền thống của nghệ thuật dân tộc.
Để mà đưa được cái.
Văn hóa cũng như là nghệ thuật có cái tiếp cận đối với các nền nghệ thuật thế giới thì.
Ở trên thế giới thì hầu hết tất cả các nước đều dựa trên cái nguyên tắc này.
Phải nói đến ngay cả những cái thành tựu hiện nay của âm nhạc cổ điển châu Âu.
Cũng xuất phát từ những cái cốt lõi của bản sắc dân tộc.
Quanh chúng ta.
Chúng ta có thể nhìn thấy rất là nhiều nước gần gũi.
Ví dụ như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản thì họ đều dựa trên những cái nguyên tắc này.
Và tất cả các cái nền văn hóa nghệ thuật mà dựa chắc vào cái điểm tựa là văn hóa dân tộc.
Nghệ thuật dân tộc họ đều phát triển một cách bền vững.
Và có những cái thành.
Thành tựu rất là to lớn.
Thế vậy thì ông đánh giá như thế nào về vai trò của câu chuyện là
Khiến cho hình ảnh đất nước con người Việt Nam gần gũi với bạn bè thế giới hơn.
Thông qua những hoạt động văn hóa nghệ thuật ạ?
Tôi nghĩ rằng là.
Đối với mỗi nước, cái bản sắc dân tộc rất là quan trọng.
Và ngay cả Việt Nam thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Các nước họ tới chúng ta, họ tìm hiểu chúng ta.
Thì điều đầu tiên họ cũng muốn tìm hiểu cái văn hóa của chúng ta.
Những cái nghệ thuật truyền thống của chúng ta.
Đấy là một cái câu chuyện.
Mà phải nói rằng là chúng tôi cũng rất là mong muốn.
Để làm sao mà đưa được những cái nghệ thuật dân tộc.
Đến với công chúng nhiều hơn nữa.
Và nhất là đến với bạn bè quốc tế.
Để thứ nhất rằng là.
Bạn bè quốc tế hiểu được chúng ta rõ ràng hơn.
Và sâu hơn.
Cái nghệ thuật rất là đặc sắc và phong phú của Việt Nam.
Và hơn nữa là để cho các cái.
Của Việt Nam, nhất là trong cái lĩnh vực dân tộc truyền thống.
Có được một cái sự phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Trong cái thời gian tới.
Ông cho rằng là loại hình văn hóa nghệ thuật nào của chúng ta?
Thì gây được sự chú ý đối với bạn bè thế giới ạ?
Tôi nghĩ là 54 dân tộc của chúng ta thì.
Có rất là nhiều các cái loại hình nghệ thuật đặc sắc.
Và một cái bằng chứng là chúng ta được rất là nhiều.
Các loại hình nghệ thuật đã được UNESCO công nhận.
Là di sản văn hóa.
Đây là một cái phải nói rằng là.
Một cái thành công của ngành văn hóa.
Một mặt đã làm sao mà khích lệ.
Động viên để duy trì bảo tồn.
Và phát triển trong nước.
Nhưng mặt khác cũng đã giới thiệu được với cái bạn bè quốc tế.
Để biết tới.
Và có những cái nhìn.
Hướng tới Việt Nam, một cái đất nước phong phú, đậm đà bản sắc dân tộc.
Và rất là nhiều các loại hình nghệ thuật mà tôi đánh giá rằng là nó mang tầm quốc tế.
Và được biết được rằng là trong thời gian qua thì có rất là nhiều những sự kiện văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Như là Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ.
Rồi là nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Hồ Chủ tịch.
Ông đánh giá như thế nào về câu chuyện là thông qua những hoạt động văn hóa nghệ thuật đó?
Thì chúng ta thúc đẩy được lòng tự hào dân tộc cũng như là tình yêu quê hương đất nước con người.
Của mỗi một người dân Việt Nam.
Từ đầu năm đến nay thì Bộ Văn hóa cũng đã tổ chức được rất là nhiều các cái chương trình quan trọng.
Đặc biệt là các chương trình về chào mừng ngày 3 tháng 2.
Các chương trình về 130 năm ngày sinh Hồ Chủ tịch.
Rồi vừa qua là 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Thì đây là những cái.
Chương trình phải nói rằng là chúng tôi tập trung rất là nhiều trí tuệ.
Cũng như là công sức của các nghệ sĩ, của các nhà hát trong bộ.
Thông qua những cái chương trình này thì chúng tôi muốn gửi đến ý nghĩa chính trị.
Qua những cái bài hát, những cái tác phẩm nghệ thuật, cái cách trình diễn.
Những cái ý nghĩa chính trị như là về Đảng, về Bác, về công ơn.
Của các lớp cha ông đi trước đã cống hiến vì sự nghiệp cách mạng của Việt Nam.
Để làm sao tuyên truyền một cách nó nghệ thuật, một cách rất mềm mại.
Nhưng vẫn cho người xem tuyên truyền được những ý nghĩa lớn lao này.
Đặc biệt là cái chương trình kỷ niệm 75 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thì chúng tôi lấy một cái chủ đề.
Mà phải nói rằng là nó rất là quan trọng.
Đấy là từ câu nói của.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng là chưa bao giờ mà vị trí cơ đồ của Việt Nam.
Lại có được cái vị trí cơ đồ như ngày hôm nay.
Cái chủ đề này thì chúng tôi cũng rất là muốn để làm sao mà nó xuyên suốt được.
Cái chương trình của chúng tôi và tất cả các cái bài hát.
Những cái lời ca ở trong đó thì hướng tới một cái tổ quốc Việt Nam tươi đẹp.
Và đạt nhiều các cái thành tích trên mọi mặt của mình.
Các nghệ sĩ thì cũng đã cũng rất là cố gắng để làm sao mà truyền tải được.
Những cái nội dung này đến với khán thính giả.
Và đây là cũng là một cái chương trình mà chúng tôi không sử dụng những cái lời bình.
Mà chỉ dựa trên những cái lời ca của bài hát.
Để mà đưa được những cái ý tưởng đó đến với công chúng.
Ở trong chương trình thì chúng tôi sử dụng rất là nhiều.
Các cái yếu tố về âm nhạc dân tộc.
Cả về chọn cách chọn bài.
Và cái thứ hai là sử dụng các cái loại nhạc cụ dân tộc.
Như đàn bầu, đàn tranh.
Rồi lời của bài hát thì các cái bài hát mà chúng tôi chọn.
Thì có những cái điệu dân ca.

Và các cái làn điệu dân ca rồi.
Các làn điệu hò, ví dặm thì để mà làm sao mà nó luôn luôn là có tính quê hương đất nước.
Nếu mà về lâu về dài thì liệu rằng chúng ta có những kế hoạch để có thể xây dựng những chương trình văn hóa nghệ thuật đủ sức hấp dẫn không phải chỉ với Việt Nam mà còn du khách quốc tế?
Trên cái mặt phương hướng tiếp theo ấy, thì về tương lai thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là đây là một vấn đề rất là cần thiết và chúng tôi luôn luôn cùng với lãnh đạo của các nhà hát, các đoàn nghệ thuật luôn luôn hướng đến cái mục tiêu này.
Điều đầu tiên là phải xây dựng được những cái chương trình có chất lượng cao, trong đó thì đặc biệt phải chú trọng đến yếu tố âm nhạc truyền thống.
Và hiện nay thì chúng tôi đã.
Cố gắng để làm sao mà những cái đặc thù của từng cái điệu múa, từng điệu hát của dân tộc được đẩy mạnh hơn nữa và có cái đầu tư để mà làm sao mà có được những chương trình gắn kết được với du lịch.
Đây cũng là một cái điểm mà trong tương lai chúng ta cũng cần phải có những cái định hướng để làm sao mà giữa du lịch và những nhà hát được gắn chặt với nhau hơn nữa.
Câu hỏi cuối cùng muốn dành cho Thứ trưởng đó là.
Xin ông có thể chia sẻ một số những cái hoạt động văn hóa nghệ thuật của chúng ta trong năm Chủ tịch ASEAN.
Trong năm Chủ tịch ASEAN thì cũng trong năm nay thì phải nói rằng là đại dịch Covid cũng ảnh hưởng rất là nhiều đối với các cái hoạt động văn hóa.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng rất là cố gắng để làm sao mà kết hợp được giữa những cái công nghệ và cái thực tế.
Thì về mặt mỹ thuật thì chúng tôi có các cái.
Triển lãm về tranh đồ họa ASEAN, có các cái triển lãm về hình ảnh ASEAN, rồi tuần lễ phim, rồi sắp tới là trang phục ASEAN.
Và có lẽ rằng là trong tháng 10, cuối tháng 10 chúng tôi cũng tổ chức một cái festival âm nhạc ASEAN trên cái vừa trực tuyến vừa online.
Có nghĩa rằng là chúng tôi cũng sẽ cùng với chín nước sẽ tổ chức những cái chương trình và các bạn sẽ chơi trên mạng trực tiếp.
Và chúng tôi cũng sẽ lựa chọn và có một cái đêm tổng kết tại Hà Nội với một cái chương trình đặc sắc lựa chọn từ các cái chương trình của.
Trình diễn của các bạn trên online và cộng với đoàn của Việt Nam sẽ trình bày thực tế.
Thì tôi nghĩ rằng là đây cũng là một cái hình thức mới.
Chúng ta vẫn có cái sự đảm bảo cái sự tuyên truyền về ASEAN cũng như rằng là vừa chống dịch Covid nhưng mà chúng ta cũng vẫn đảm bảo được tính nghệ thuật và chính trị.
Được biết là đi cùng với lại các sự kiện chính trị của Việt Nam ở trong năm Chủ tịch ASEAN thì luôn luôn.
Có những hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Thế thì với mỗi một chương trình hoạt động biểu diễn nghệ thuật như thế.
Thì thông điệp hoặc là những ngụ ý mà Chủ tịch Việt Nam muốn truyền tải là gì ạ?
Trong cái việc xây dựng các cái chương trình nghệ thuật thì chúng tôi thứ nhất là phải đề cao được bản sắc văn hóa của Việt Nam.
Như tôi cũng đã nói, đây là một cái khía cạnh rất là quan trọng mà.
Đối với tôi thì đấy là luôn luôn phải được đề cao và giới thiệu với các bạn bè.
Việc thứ hai rằng là chúng ta có khẳng định cái sự đoàn kết với ASEAN và cũng cùng với các bạn chung tay để mà hướng tới một ASEAN hòa bình và phát triển bền vững.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị, và ngay bây giờ thì mời quý vị hãy cùng theo dõi các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
giới thiệu và phát triển của asean
Tịch ASEAN 2020 để thấy rằng khi các hoạt động này được làm căn cơ bài bản.
Trong đó chú trọng quan tâm giới thiệu những giá trị truyền thống đặc sắc sẽ làm nên diện mạo hồn cốt văn hóa Việt Nam.
Xây dựng những biểu tượng và thương hiệu sản phẩm văn hóa quốc gia Việt Nam có tầm cỡ và đủ sức cuốn hút, lay động trái tim bạn bè quốc tế.
Ngay từ khi thành lập, ASEAN đã chú trọng tăng cường các hoạt động giao lưu văn hóa.
Nâng cao hiểu biết về các nền văn hóa trong ASEAN và ngoài khu vực.
Ngày nay ASEAN đang xây dựng một cộng đồng văn hóa xã hội, do đó ASEAN càng cần đẩy mạnh các hoạt động giao lưu văn hóa.
Cần huy động các nguồn khác nhau kể cả nhân lực, vật lực, trí lực để duy trì và làm phong phú thêm các hoạt động văn hóa rất quan trọng này.
Với chủ trương xây dựng nền văn hóa và con người Việt Nam phát triển toàn diện, hướng đến chân thiện mỹ.
Thấm nhuần tinh thần dân tộc, nhân văn, dân chủ và khoa học, văn hóa thật sự trở thành nền tảng tinh thần vững chắc của xã hội.
Chủ động đón nhận cơ hội phát triển, vượt qua các thách thức để gìn giữ hoàn thiện bản sắc văn hóa dân tộc.
Hạn chế khắc phục những hình ảnh tiêu cực mặt trái của toàn cầu hóa về văn hóa.
Việt Nam đã chủ động hội nhập quốc tế về văn hóa để quảng bá các giá trị văn hóa của Việt Nam ra thế giới.
Tiếp thu tinh hoa văn hóa của nhân loại nhằm xây dựng nền văn hóa và con người Việt Nam phát triển toàn diện.
Nâng cao vị thế, uy tín quốc tế của đất nước, góp phần bảo đảm sự phát triển bền vững và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Với vai trò cơ quan chủ trì tiểu ban tuyên truyền văn hóa ASEAN 2020, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Chủ trì xây dựng và tổ chức các chương trình giao lưu văn hóa, nghệ thuật đặc sắc chào mừng năm ASEAN.
2020. Tuần phim ASEAN tại Hà Nội, Việt Nam năm nay là nhân năm Việt Nam là chủ tịch Hiệp hội các quốc gia ASEAN.
Đó là một cái dịp để giới thiệu văn hóa đất nước con người ASEAN đến với lại nhân dân Việt Nam và bạn bè quốc tế.

I believe it will.

Năm nếu mà vào mỗi một dịp Quốc khánh thì không những nước ta và các nước đều như vậy, đều có các hoạt động đối ngoại.
Nó là một cái dịp mà mình, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng tham dự và bên cạnh đó có mời khách ngoại giao đoàn tại Hà Nội, các đại sứ.
Và tôi biết là bản thân các đại sứ, các.
Quan khách nước ngoài cũng rất muốn đến dự các hoạt động kỷ niệm Quốc khánh của Việt Nam.
Và họ cũng muốn đến để thưởng thức cái chương trình nghệ thuật.
Và có thể nó không chỉ đơn thuần đến là thưởng thức.
Nhưng rõ ràng nó là một hoạt động quan hệ về văn hóa, về ngoại giao văn hóa hết sức là cần thiết.
Chương trình nghệ thuật trong năm ASEAN hai nghìn.
Do các nghệ sĩ Việt Nam trình diễn với các tiết mục ca múa nhạc Việt Nam và ASEAN.
Giới thiệu được vẻ đẹp và các giá trị đặc sắc của văn hóa Việt Nam và ASEAN.
Văn hóa nghệ thuật được xác định có vai trò quan trọng trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 tại Việt Nam.
Và đóng góp tích cực vào hoạt động giới thiệu quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam.
Với nền văn hóa phong phú, con người thân thiện, mến khách.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.